Xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ giết người xảy ra vào tối ngày 11 tháng 1 vừa qua tại thị xã Mỹ Hào.
Trưa nay, Công an tỉnh Hưng Yên cho biết đã bắt được nghi phạm Đặng Quang Sơn.
Sinh năm 1986, trú tại tổ dân phố Nguyễn Xá, phường Nhân Hòa, thị xã Mỹ Hào.
Khi đối tượng đang lẩn trốn trên địa bàn phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Vào khoảng 21 h ngày 11 tháng 1, tại phòng 6A06 CT2 trung cư Lạc Hồng Phúc.
Thuộc tổ dân phố Nguyễn Xá, phường Nhân Hòa, thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Do mâu thuẫn cá nhân, Sơn đã dùng hung khí gây thương tích cho vợ của mình.
Dù được đưa đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong do vết thương quá nặng.
Sơn đã bỏ trốn ngay sau đó.
Nhận tin báo, Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với các đơn vị liên quan đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi, huy động lực lượng xác minh điều tra, nhanh chóng truy bắt đối tượng gây án.
Và chỉ sau 24 giờ kể từ khi vụ án xảy ra, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự và công an thị xã Mỹ Hào.
Đã bắt giữ được Đặng Quang Sơn khi đối tượng đang lẩn trốn tại phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Còn tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, một người đàn ông đang chất đồ lên xe ô tô.
Thì bất ngờ bị một đối tượng rút hung khí chém nhiều nhát.
Hiện cơ quan công an đang khẩn trương truy bắt đối tượng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 16 h 20 phút ngày 12 tháng 1, ông Cao Trần Quốc Trí, 40 tuổi.
Cùng một người phụ nữ bê đồ ra xe ô tô 7 chỗ trước nhà trên đường Nguyễn Chí Thanh, phường 1.
Thì bất ngờ bị đối tượng lạ mặt dùng dao chém tới tấp phải nhập viện cấp cứu.
Ngay sau đó, đối tượng đã nhanh chóng được một người khác chở xe máy rời khỏi hiện trường.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng cho biết vừa phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Và các đơn vị liên quan.
Triệt phá đường dây cho vai lãi nặng và cưỡng đoạt tài sản do Wang Yuntao sinh năm 1988, quốc tịch Trung Quốc.
Điều hành, bắt giữ đối tượng cầm đầu và 192 đối tượng khác có liên quan.
Sau một thời gian xác lập chuyên án, vào lúc 9 h 30 phút sáng ngày 11 tháng 1, Bộ Công an đã huy động 250 cán bộ chiến sĩ.
Của các đơn vị thuộc Công an thành phố Đà Nẵng, Cục Cảnh sát Hình sự, Trung đoàn Cảnh sát Cơ động số 29 của Bộ Công an.
Tại tp Hcm, phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự công an tp Hcm và tỉnh Bình Dương. Đồng.
Của các đối tượng tại hai địa phương nói trên. Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng, lực lượng công an đã bắt giữ Wang Yuntao.
Và tất cả các mắt xích của đường dây tội phạm này. Trong ngày hôm nay, các đối tượng đã được di lý về thành phố Đà Nẵng.
Phục vụ công tác điều tra. Qua khám xét, lực lượng chức năng đã thu giữ 247 máy tính, hơn 180 triệu đồng tiền mặt.
Phong tỏa hàng chục tỷ đồng trong tài khoản ngân hàng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.
Và cưỡng đoạt tài sản. Cơ quan công an xác định Wang Yuntao cùng một đối tượng khác người Trung Quốc đã thuê người Việt.
Đứng tên lập cả chục công ty với nhiều ngành nghề kinh doanh khác nhau, nhưng thực chất các công ty này đều được sử dụng.
Làm bình phong cho hoạt động cho vay lãi nặng. Mỗi nhóm công ty được giao nhiệm vụ khác nhau, từ xây dựng và quảng bá các app.
Cho vay tiền, tìm kiếm khách hàng cho đến cho vay và đòi nợ. Số tiền các đối tượng cho vay và hưởng lợi bất chính rất lớn.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau thời gian phối hợp theo dõi các đường dây vận chuyển ma túy từ Campuchia về Việt Nam vào chiều tối qua.
Chuyên án ma túy do Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh chủ trì phối hợp với lực lượng của Cục Phòng chống ma túy và tội phạm.
Và công an tỉnh Tây Ninh xác lập đã triệt phá thành công, bắt giữ một đối tượng cùng 2,3 kg ma túy.
Cụ thể vào lúc 18 h 15 phút ngày 12 tháng 1 tại khu vực biên giới Tà Peng, lực lượng chức năng đã bắt quả tang Hoàng Trung Hiếu.
Sinh năm 1991, trú tại xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu, đang vận chuyển 2 kg ma túy dạng đá và 200 g ma túy cao cấp dạng bột.
Hiếu khai nhận vào 2 ngày trước đó đã xuất cảnh trái phép sang Campuchia để nhận vận chuyển thuê ma túy từ Campuchia về Việt Nam.
Đến 15 h ngày 12 tháng 1, Hiếu nhận được số ma túy nói trên, sau đó thuê xe ôm trở ra biên giới để tìm đường nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Nhưng vừa qua biên giới thì đã bị các lực lượng chức năng bắt giữ.
Thưa quý vị, cứ đến thời điểm gần Tết Nguyên đán là không ít thanh thiếu niên, thậm chí là các em học sinh vẫn lén lút lên mạng xã hội học cách chế tạo pháo.
Và mua các vật dụng về cất giấu rồi tự chế thành pháo nổ. Đây không chỉ là việc làm hết sức nguy hiểm, nguy cơ gây ra tai nạn thương tâm.
Mà còn là hành vi vi phạm pháp luật. Nắm bắt được diễn biến tình hình thực tế, Công an tỉnh Thanh Hóa đã chỉ đạo các đơn vị địa phương.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ để kịp thời phát hiện và ngăn chặn việc tự chế và sử dụng loại pháo trái phép này.
Thứ nhất là nói là mua ở đâu, làm ở đâu, làm thế nào. Và bây giờ có cam kết với các chú công an, với bố mẹ, với ông bà có tiếp tục được không?
Dù đang ở độ tuổi ngồi trên ghế nhà trường, nhưng các em học sinh này lại không lo việc học tập mà dành thời gian để nghiên cứu tự chế pháo nổ với số lượng lớn như thế này.
Sau khi phát hiện và thu giữ số pháo tự chế này, Công an huyện Triệu Sơn đã mời các em cùng phụ huynh lên trụ sở làm việc.
Cháu đã dùng điện thoại cá nhân để truy cập vào YouTube để xem cách chế tạo pháo nổ, và sau khi xem có một đường link dẫn đến để mua nguyên liệu, cháu có truy cập vào Shopee để đặt hàng.
Theo hướng dẫn ở trên mạng thì cháu đã cuộn giấy và lấy thuốc để làm pháo.
Gia đình thì đúng là không biết thật. Đấy, vợ chồng thì đi làm ăn nói suốt ngày.
Nên không có thời gian, còn hôm nào cháu nghỉ ở nhà này, thì bố mẹ nghĩ con ngoan hiền ở nhà chơi điện thoại hoặc các thứ bình thường thôi. Chứ còn không ngờ đến hôm nay mà các đồng chí công an đến là bảo là cháu bảo là có mấy chục quả pháo ở trong gầm bàn. Thật đúng gia đình không biết bữa, bất ngờ đây.

Đó để chúng ta kịp thời phát hiện rồi vận động tuyên truyền. Mục đích cuối cùng là tránh cái trường hợp cho các cháu mua về để tàng trữ, để sử dụng, rồi chế tạo, rồi không may xảy ra các hậu quả.
Trước thực tế ngày càng có nhiều vụ việc học sinh tham gia tự chế pháo nổ bị phát hiện bắt giữ, lực lượng công an đã tăng cường công tác phối hợp với nhà trường nhằm tuyên truyền cho các em học sinh.
Thì việc sử dụng pháo thì lâu nay là quy định của pháp luật là cấm, tuyệt đối cấm về chế tạo sử dụng pháo.
Trái pháp luật. Nếu mà thấy các bạn và bản thân đang chế tạo sử dụng pháo thì phải lập tức dừng lại ngay hành vi đấy, giao nộp về cho công an xã, báo cáo bố mẹ, giáo viên chủ nhiệm.
Nếu muốn có một mùa Tết vui thì hãy làm theo sự hướng dẫn của cơ quan chức năng, của người thân và không được tự ý sử dụng pháo, không tự ý mua bán pháo.
Và cũng không chế tạo pháo.
Để ngăn chặn tình trạng chế tạo pháo nổ trái phép, nhất là dịp Tết Nguyên đán sắp đến, bên cạnh sự đấu tranh quyết liệt của cơ quan công an.
Cần có sự vào cuộc của các bậc phụ huynh, nhà trường và cả xã hội, tránh những hậu quả đáng tiếc do pháo nổ gây ra.
Từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 1 vừa qua, đội kiểm tra liên ngành tỉnh Lào Cai đã liên tiếp bắt giữ 4 lô hàng thực phẩm gồm chả bò chay, kẹo.
Đồ chơi trẻ em không rõ nguồn gốc xuất xứ, thu giữ trên 100.000 sản phẩm đã đóng gói và chuẩn bị đưa ra thị trường tiêu thụ.
Cụ thể, qua quá trình kiểm tra, tổ công tác đã tiến hành bắt giữ 4 lô hàng trị giá khoảng gần 320 triệu đồng.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng xác định trên bao bì tất cả các sản phẩm đều có in chữ nước ngoài, xuất xứ không thể hiện.
Các chủ lô hàng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp theo quy định.
Đây là hành vi vi phạm kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng chức năng đã tiến hành tạm giữ toàn bộ 4 lô hàng trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Văn Dũng, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú.
Tại số nhà 31 ngõ 84 tổ 17 phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình về tội đánh bạc.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Trương Hoàng Vũ, sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Phụ, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa. Đối tượng này cao 1m65 và.
Có nốt ruồi cách 1 cm trên sau đuôi mắt phải. Còn phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Nguyễn Thế Anh, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại số nhà 77 Trần Xuân Soạn, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng này cao 1m71 và có nốt ruồi cách 3 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Lê Đức Hương sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Hải.
Phường Hải Hòa, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Nghi Sơn.
Tỉnh Thanh Hóa cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng. Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.